Trước tình trạng khai thác vàng trái phép tại khu vực mỏ vàng Bồng Miêu, xã Tam Lãnh, huyện Phú Ninh diễn biến phức tạp.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Quảng Nam đã tiến hành truy quét, đẩy đuổi các đối tượng khai thác vàng trái phép tại đây.
Tại bãi Thác Trắng thuộc khu vực mỏ vàng Bồng Miêu, lực lượng chức năng đã phá hủy 12 lán trại, 10 hố ngâm ủ quặng.
Một máy xay, nhiều công cụ, phương tiện khác liên quan đến hoạt động khai thác vàng trái phép, đẩy đuổi trên 10 người ra khỏi khu vực này.
Được biết thời gian qua, nhất là khi dịch bệnh Covid bùng phát, nhiều người dân đã tìm đến khu vực mỏ vàng Bồng Miêu để khai thác vàng trái phép.
Gây phức tạp tình hình an ninh trật tự tại địa phương và gây ô nhiễm môi trường tại khu vực này.